hay con lưng ngành giao thông trong khi có loại công nghệ
có những xe mình phân ra các loại xe nó đứng đồng ngang và xe đi qua đồng ngang
Bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ giờ ngày 9.
nhưng mà nhiều khi là nó gần gần ghé đồng ngang

Theo chỉ thị 16, nhưng trên thực tế, việc thực hiện vẫn chưa.

các nhà thổ khẩu có rồi đi từ ngõ gõ từ nhà
Sau buổi kiểm tra thực tế công tác chống dịch trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá.
Tỉnh Đồng Nai đã có nỗ lực đáng kể trong công tác chống dịch.
Tuy nhiên, không được chủ quan và cần tiếp tục phát huy vai trò.
Của hệ thống chính trị, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Áp dụng công nghệ để truy vết, tổ chức giao thông.
Để kiểm soát dịch từ trong nội thành.
Cũng như nguồn lây từ bên ngoài vào.
Lực lượng, cả lực lượng y tế, cả lực lượng quân đội, công an.
Rồi các cái lực lượng khác có tham gia vào chống dịch.
Chúng ta cũng phải có kế hoạch là bảo toàn lực lượng.
Chia thay đổi, phân ca, phân kíp, vân vân.
Bố trí lực lượng cho nó phù hợp, cho nó khoa học.
Để mà có đủ sức chiến đấu lâu dài.
Và cái sự chỉ huy phải tập trung.
Đây là nói bốn tại chỗ thì trong đó là có chỉ huy tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ, hậu cần tại chỗ, vân vân.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Đồng Nai.
Phải chú trọng quan tâm đến người nghèo yếu thế.
Người chịu ảnh hưởng nặng nề của chỉ thị 16.
Không để người dân thiếu lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm.
Việc chăm lo cho đời sống người dân phải được đặt lên hàng đầu.
Ngành y tế phải tham mưu kịp thời công tác lấy mẫu.
Cần xét nghiệm nhanh và có kết quả sớm.
Nhưng không để lãng phí, không quá tải cho lực lượng y tế.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 12 tháng 7, hai.
Học viên trường Đại học An ninh Nhân dân đã có mặt đông đủ.
Tại lễ xuất quân tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn hai tỉnh Bình Dương và Long An.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trường Đại học An ninh Nhân dân đã chủ động xây dựng phương án.
Bố trí 300 học viên thường trực.
Sẵn sàng huy động hỗ trợ công an các đơn vị địa phương.
Đảm bảo an ninh trực tự, phòng chống dịch Covid 19 khi có yêu cầu.
Trong những đợt cao điểm phòng chống dịch bệnh.
Tại công an các đơn vị khu vực phía Nam.
Nhà trường đã tổ chức 4 đợt với 750 học viên.
Tăng cường cho Công an tp Hcm, Công an tỉnh Bình Dương và Công an Long An.
Hỗ trợ thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đây thực chất cũng là một hình thức.
Để nhà trường tiếp tục quá trình đào tạo.
Bồi dưỡng rèn luyện cho các học viên. Nhà trường.
Đặc biệt là các em học viên khóa liên thông xuất quân ngày hôm nay.
Tăng cường cho công an tỉnh Bình Dương.
Và chiều hôm nay tiếp tục tăng cường cho Công an tỉnh Long An.
Cũng như các lực lượng dự bị chiến đấu.
Đang sẵn sàng học tập rèn luyện tại trường.
Sẽ luôn luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Học viên công an nhân dân trong ngày xuất quân lên đường làm nhiệm vụ.
Với nhiệt huyết của tuổi trẻ và tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân.
Không ngại khó ngại khổ.
Những chiến sĩ công an nhân dân tương lai với hành trang và quân phục chỉnh tề.
Đồng lòng quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Em cũng như là toàn thể 150 học viên.
Đại diện cho trường Đại học An ninh Nhân dân.
Tăng cường đi chống dịch tại tỉnh Bình Dương.
Sẽ luôn cố gắng hết sức.
Nhận trách nhiệm rõ ràng.
Để nhiệm vụ chống dịch hoàn thành.
và đồng lòng quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm

Sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất cứ lúc nào.
Thì bản thân quyết tâm sẵn sàng đi bất cứ đâu.
Làm bất cứ gì.
Chỉ cần đóng góp một phần công sức của mình.
Và công tác chống dịch của cả nước.
Công tác tại địa phương thì chúng em đã có thể.
Tích góp được kinh nghiệm.
Trong công tác chiến đấu tại địa phương.
Để áp dụng cho bản thân mình sau này.
Thời gian qua, tình hình dịch bệnh.
Tại một số tỉnh thành phía Nam diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là các địa phương giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh, công tác truy vết, khoanh vùng.
Được đặt ra yêu cầu ngày càng cao, do đó việc tăng cường lực lượng.
Hỗ trợ cho công an các địa phương.
Là thật sự cần thiết.
Đây là một cái việc làm thể hiện.
Truyền thống đoàn kết.
Gắn bó giữa nhà trường.
Với công an các đơn vị địa phương.
Trong việc thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị được giao ở.
Tại cơ sở, phát huy tối đa cái.
Sức mạnh chiến đấu.
Của toàn lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống dịch.
Trong thời gian tới.
Những học viên Công an Nhân dân.
Luôn có mặt ở những nơi.
Tuyến đầu chống dịch.
Sẵn sàng hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo sự bình yên cho nhân dân.
và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không chỉ giúp cho những chiến sĩ công an nhân dân.
Tương lai được rèn luyện trong môi trường thực tiễn.
Vững vàng hơn về bản lĩnh, năng lực chuyên môn.
Mà còn lan tỏa hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tại một số tỉnh thành phía Nam.
Sáng nay ngày 12 tháng 7.
Hàng ngàn phương tiện đã bị ùn ứ.
Trên đường Nguyễn Kiệm thuộc phường 3.
Quận Gò Vấp, tp hcm.
Do là thứ hai đầu tuần.
Nên nhiều người dân vẫn phải tới các cơ quan công sở.
Cơ sở làm việc nên vẫn có khá đông phương tiện.
Chủ yếu là xe hai bánh lưu thông vào đường Nguyễn Kiệm.
tuy nhiên các chốt kiểm dịch covid mười chín
Tại đây vẫn thực hiện nghiêm công tác kiểm soát.
Người dân đi lại. Do đó, với số lượng dụng.
Về đông, trong khi việc kiểm soát.
Không thể đáp ứng kịp đã dẫn đến ủng tắc.
Theo quy định tại chỉ thị 16.
Người dân chỉ được đi lại trong trường hợp khẩn cấp.
Trường hợp thực sự cần thiết hoặc phải đi làm.
Có giấy xác nhận yêu cầu đi lại của đơn vị mình.
Tại chốt này, nhiều trường hợp.
Buộc phải quay đầu xe, nhưng đây là đường một chiều.
Nên lực lượng chức năng cũng tốn thêm thời gian.
Để yêu cầu cũng như hướng dẫn các phương tiện quay đầu.
Vụ việc kéo dài gần 2 giờ đồng hồ.
Mới ổn định trở lại.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có văn bản gửi cho các sở.
Ngành liên quan về tăng cường.
Các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Trong lĩnh vực giao thông, trong đó có nội dung.
Không kiểm tra giấy xét nghiệm covid mười chín.
Đối với trường hợp đi lại trong nội thành.
Thành phố Thủ Đức, các quận huyện, các sở ngành.
Đối với các trường hợp đi lại trong phạm vi.
Thành phố Hồ Chí Minh do nhu cầu thật sự cần thiết.
Sẽ không thực hiện kiểm tra giấy xét nghiệm covid mười chín.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố.
Yêu cầu tăng cường tuyên truyền cho người dân.
Yêu cầu người dân ở nhà chỉ ra ngoài.
Khi thực sự cần thiết để tránh lây lan dịch bệnh.
Các đơn vị cần tổ chức tuần tra thường xuyên.
Trên địa bàn phát hiện và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm an ninh trật tự.
Và quy định chống dịch, chủ động làm việc.
Với cơ quan xí nghiệp phối hợp với các địa phương.
Giáp ranh có người lao động qua lại làm việc.
Để tổ chức đưa xe đưa đón tập trung.
Hạn chế tối đa việc đi lại bằng xe cá nhân.
Đồng thời xem xét điều chỉnh quy mô sản xuất.
Tại các phân xưởng để đảm bảo yêu cầu chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải và Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh cần linh hoạt trong việc kiểm tra.
Các chốt trực để tránh ủng ứ giao thông.
Và tập trung đông người, phân luồng xanh tạo thuận lợi.
Cho các phương tiện vận tải đã được cấp giấy.
Nhận diện. Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có văn bản gửi các tỉnh giáp ranh như.
Bình Dương, Tây Ninh, Long An, Đồng Nai.
Phối hợp với thành phố trong việc quản lý hoạt động.
Của các nhà máy xí nghiệp công ty có trụ sở.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 12 tháng 7.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa ghi nhận thêm 93 ca dương tính.
Với SARS-CoV-2 trong đó.
Nhiều ca chưa xác định được nguồn lây.
Xuất hiện trong một số doanh nghiệp.
Có hàng chục ngàn công nhân.
Trong 93 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Mới ghi nhận tập trung nhiều nhất.
Ở các phường đã phong tỏa của thành phố Biên Hòa.
Và ổ dịch trong khu nhà trọ tại xã Long Tân.
Huyện Nhân Trạch. Ngoài ra tiếp tục ghi nhận.
Các ca dương tính lẻ trong một số doanh nghiệp.
Có đông công nhân như công ty trách nhiệm hữu hạn.
Changshin, huyện Vĩnh Cửu, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Nam Giang, khu công nghiệp Sông Mây, huyện Trảng Bom.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Puchen Việt Nam.
Các ca này vẫn chưa xác định được nguồn lây.
hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục
Điều tra và xét nghiệm F1 để xử lý.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp hơn của dịch bệnh.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Đề xuất các ngành liên quan cần ra soát hoàn thiện kịch bản.
Trong trường hợp dịch bệnh bùng phát lớn trên địa bàn tỉnh.
Và bùng phát trong các khu công nghiệp.
Tổ công tác liên ngành thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đã ra quân kiểm tra việc thực hiện chỉ thị 16.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo đó, tổ công tác tiến hành kiểm tra.
Việc thực hiện chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Của các hộ kinh doanh trên một số tuyến đường.
Thuộc hai phường Quyết Thắng và Hiệp Hòa.
Nhìn chung, các hộ đã chủ động thực hiện yêu cầu.
Giãn cách xã hội trong việc kinh doanh buôn bán.
Đối với chợ Hãng Dầu, Ủy ban nhân dân phường Quyết Thắng.
Và các lực lượng chức năng đã kiên quyết yêu cầu.
Các tiểu thương, người dân chấp hành nghiêm túc.
Các quy định phòng chống dịch và thông báo.
Thực hiện tạm ngưng hoạt động của chợ.
Đồng thời đề nghị các hộ kinh doanh buôn bán.
Ở mặt tiền đường, không lấn chiếm lòng lề đường.
Vỉa hè, nghiêm túc thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Ngoài ra, hai phường Quyết Thắng và Hiệp Hòa.
Cũng sẽ tăng cường các lực lượng thường xuyên kiểm tra.
Và xử phạt hành chính vi phạm.
Về việc không tuân thủ các quy định.
Trong thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.